Nhận lời mời của Đảng Mặt trận Giải phóng Mozambique Frelimo cầm quyền, từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 12.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã dẫn đầu đoàn đại biểu.
Đảng ta thăm và làm việc tại Mozambique. Đoàn đã hội kiến Chủ tịch Đảng Frelimo.
Tổng thống Cộng hòa Mozambique Filipe Nyusi, Thủ tướng Carlos Agostinho Rosario.
Phó Chủ tịch Quốc hội Antonio José Amelia, hội đàm với Ủy viên Bộ Chính trị.
Tổng thư ký Đảng Frelimo Roque Silva làm việc với Bộ trưởng Tư pháp các vấn đề hiến pháp và tôn giáo.
Bộ trưởng Giao thông Viễn thông, chứng kiến lễ ký thỏa thuận hợp tác giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Đảng Frelimo giai đoạn 2018-2022, lễ ký hiệp định tương trợ tư pháp Việt Nam Mozambique.
Làm việc với liên doanh Movitel, đại sứ quán và cộng đồng người Việt tại Mozambique.
Tại các cuộc làm việc, hai bên nhất trí trong thời gian tới, hai đảng cần tiếp tục thúc đẩy.
Quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Thông qua việc thực hiện hiệu quả các nội dung trong thỏa thuận hợp tác, tăng cường công tác trao đổi đoàn các cấp.
Công tác đào tạo, trao đổi thông tin, lý luận, kinh nghiệm quản lý và xây dựng đất nước.
Làm việc với liên doanh Movitel, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao những kết quả kinh doanh.
Mà công ty đã đạt được, nêu một số biện pháp hướng đi để mở rộng và nâng cao hiệu quả kinh doanh.
Tại cuộc làm việc với Đại sứ quán Việt Nam và cộng đồng người Việt, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Đã động viên, khuyến khích cộng đồng người Việt tại Mozambique khắc phục khó khăn.
làm ăn kinh doanh, đóng góp vào việc phát triển quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Mozambique.